Với hành vi trốn thuế, Nguyễn Thị Thanh Thảo sinh năm 1976, trú tại phường Hải Thành.
Thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và Xây dựng Khánh Hòa đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra.
Theo kết quả điều tra, trong quá trình hoạt động sản xuất kinh doanh, Nguyễn Thị Thanh Thảo.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Khánh Hòa đã có dấu hiệu.
Lập khống số lượng nhân công để ghi nhận chi phí, làm tăng chi phí của doanh nghiệp được trừ.
Nhằm làm giảm bớt số thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp hơn 525 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 14 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự trốn thuế xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Khánh Hòa.